Thưa quý vị, phát triển du lịch gắn với lịch sử, truyền thống, bản sắc văn hóa của dân tộc Việt Nam là điều cần thiết để góp phần không nhỏ thúc đẩy kinh tế của nước nhà.
Tuy nhiên, việc đưa các thông tin lịch sử sai lệch vào giới thiệu địa điểm du lịch sẽ gây ra nhiều hệ quả xấu, ảnh hưởng đến văn hóa của Việt Nam.
Liên quan đến câu chuyện này, mới đây cư dân mạng đã chia sẻ rất nhiều một clip với nội dung.
Hướng dẫn viên người Hàn Quốc đưa du khách Hàn Quốc đi tham quan tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Nhưng người này đã thuyết minh sai lệch về lịch sử văn hóa Việt Nam.
Ngay khi clip được lan truyền trên mạng đã thu hút sự quan tâm, rất nhiều cư dân mạng bày tỏ sự phẫn nộ trước thông tin người hướng dẫn viên Hàn Quốc đưa ra.
Các đoạn video ghi lại cảnh hướng dẫn viên người Hàn Quốc đưa du khách Hàn Quốc đi tham gia các di tích văn hóa, lịch sử tại Đà Lạt.
Tại các địa điểm này, hướng dẫn viên tự thuyết minh cho đoàn du khách và không có sự xuất hiện của hướng dẫn viên người Việt Nam.
Đáng nói, các thông tin do hướng dẫn viên Hàn Quốc thuyết minh hoàn toàn sai lệch, chắp vá.
Trong đó, một đoạn dịch được từ video có nội dung thuyết minh về vua Bảo Đại.
Vua sống ở châu Âu, mẹ là Hoàng Thị Cúc.
Cha Bảo Đại sinh được 100 người con toàn nam, 50 theo mẹ lên núi, 50 con theo cha xuống biển.
Người này mở rộng nhiều đất cho Việt Nam.
Vua Bảo Đại cao 1m76, xây ba căn nhà để nghỉ ngơi trên Đà Lạt.
Các nội dung do hướng dẫn viên thuyết minh lặp đi lặp lại, không rõ.
Nội dung cha của vua Bảo Đại sinh được 100 người con toàn nam rất vô lý.
Nhưng không có du khách nào phản ứng, ngược lại còn nhận được sự tò mò, thích thú.
Xuyên tạc lịch sử văn hóa của quốc gia khác là việc không chấp nhận được.
Dù là người nước ngoài nhưng khi đưa thông tin thuyết minh cũng phải chính xác tuyệt đối.
Người này đã nhầm sang câu chuyện của Lạc Long Quân và Âu Cơ rồi.
Sai thông tin quá trầm trọng về lịch sử của Việt Nam.
Cần có chế tài xử phạt đối với hướng dẫn viên và công ty du lịch quản lý.
Sinh ra trên mảnh đất Việt Nam tự hào, nghe những thông tin sai lệch như thế này mình rất khó chịu.
Nó không chỉ là câu chuyện của những du khách nghe bài thuyết minh này.
Mà to lớn hơn là văn hóa, lịch sử của Việt Nam.
Ngày 25 tháng 12, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng cho biết vụ việc đã được ghi nhận.
Sở sẽ cử thanh tra vào cuộc để làm rõ.
Đơn vị này cho biết thêm, chưa kể nội dung thuyết minh.
Đúng hay sai, dẫn đoàn trên lãnh thổ Việt Nam mà không có hướng dẫn viên Việt Nam đã là sai pháp luật.
Đặc biệt, đây không phải là lần đầu hướng dẫn viên nước ngoài hành nghề trái phép tại Việt Nam.
Năm 2018, cộng đồng từng dậy sóng trước video ghi cảnh một hướng dẫn viên người Trung Quốc.
Giới thiệu áo dài truyền thống của Việt Nam là sườn xám và Việt Nam trước đây thuộc về Trung Quốc.
Khi dẫn đoàn tham quan tại Bảo tàng Đà Nẵng.
Thực trạng hướng dẫn viên du lịch ngoại trở nên nhức nhối nhiều năm qua nhưng chưa được xử lý dứt điểm.
Đây là mối lo ngại lớn gây đe dọa các giá trị văn hóa, lịch sử vẻ đẹp đất nước, con người Việt Nam.
Thật sự đáng lo ngại trước những hướng dẫn viên nước ngoài.
Nếu họ không nắm rõ và tuyên truyền sai lệch lịch sử Việt Nam, cần có những quy định chặt chẽ hơn trong việc này.
Cần phải chấn chỉnh ngay vấn đề này, đây không phải là lần đầu tiên xảy ra câu chuyện tương tự như vậy.
Mấy năm trước là hướng dẫn viên Trung Quốc, bây giờ là hướng dẫn viên Hàn Quốc.
Đây là mối đe dọa lớn tới lịch sử nước nhà.
Thuyết minh về văn hóa Việt mà được thực hiện bởi người nước ngoài.
Trong khi đó, không có hướng dẫn viên người Việt, nội dung không được kiểm chứng.
Các cơ quan quản lý cần siết chặt, kiểm tra kỹ, chứ không phải để lan truyền trên mạng rồi mới vào cuộc như vậy được.
Để hạn chế việc hướng dẫn viên người nước ngoài hành nghề trái phép ở Việt Nam.
Cơ quan chức năng cần có chế tài mạnh mẽ, tăng cường công tác quản lý giám sát.
Khi các công ty lữ hành đưa khách đến, các cơ quan chức năng phải kiểm tra thẻ và hồ sơ của công ty.
Trước khi cho họ vào điểm đến du lịch.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền cũng cần phải được thực hiện.
Việt Nam luôn trân trọng các công ty nước ngoài mang du khách đến.
Nhưng họ phải tôn trọng quy định và pháp luật, bởi đồng tiền không thể mua lại được trí thức.
Phần lớn hướng dẫn viên nước ngoài không có kiến thức, không nghiên cứu lịch sử, văn hóa Việt Nam.
Nên truyền đạt thông tin không trung thực.
Vì vậy cần có chế tài, quy định chặt chẽ về vấn đề này.
Nếu họ vi phạm phải mạnh tay xử lý.
Thậm chí cần trục xuất về nước.
Hướng dẫn viên Hàn Quốc xuyên tạc lịch sử Việt Nam thì đây là một sai sót nghiêm trọng.
Khiến du khách tiếp nhận thông tin sai lệch và méo mó.
Mình nghĩ cần siết lại quy định này trong hoạt động du lịch để không xảy ra tình trạng này nữa.
Trên thực tế, việc hướng dẫn viên du lịch đưa thông tin sai lệch sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến hình ảnh đất nước.
Con người Việt Nam, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Vì vậy, các cơ quan chức năng cần đưa ra những giải pháp mạnh mẽ để ngăn chặn tình trạng này.
Quan điểm của bạn như thế nào về đề xuất này?
Hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.